Thưa quý vị, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay đã có tới 200 vụ cháy tại nhà dân.
Cháy nổ tại các khu dân cư tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khi mà miền Bắc và miền Trung đang bước vào giai đoạn nắng nóng cao điểm.
Đáng lo ngại hơn, việc lúng túng trong xử lý đám cháy khi mới phát sinh.
Thiếu kỹ năng thoát nạn là nguyên nhân có thể dẫn đến những thương vong về người khi cháy nổ xảy ra.
Vụ cháy nhà dân tại Hà Đông, thành phố Hà Nội khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Và vụ cháy cơ sở kinh doanh phòng trà Nhật Hàn Akatsuki tại thành phố Hải Phòng làm 3 người tử vong xảy ra vừa qua là những ví dụ điển hình.
Làm thế nào để nâng cao hơn nữa ý thức và kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân?
Nội dung này sẽ có trong vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay với khách mời là Trung tá Lê Minh Hải.
Trưởng phòng công tác phòng cháy, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an. Mời quý vị cùng theo dõi.
Liên tiếp trong các ngày 12 và 13 tháng 5 đã xảy ra một số vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Về người và tài sản. Sau vụ cháy cơ sở kinh doanh phòng trà Nhật Hàn Akatsuki tại thành phố Hải Phòng.
Vào ngày 12 tháng 5 làm 3 người tử vong, thì vào sáng ngày 13 tháng 5 tiếp tục xảy ra vụ cháy nhà dân.
Tại số 24 phố Thành Công, thành phố Hà Nội, làm 4 người trong một gia đình tử vong.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra vào dạng sáng ngày 14 tháng 5 cũng đã làm một cháu bé 6 tuổi.
Ở xã Chư Cram, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, tử vong.
Bốn tháng đầu năm nay, toàn quốc xảy ra 522 vụ cháy, làm chết bị thương 46 người.
Xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa đồng chí là từ số liệu.
Tình hình cháy nổ 4 tháng đầu năm cũng như là một số những cái vụ cháy xảy ra những ngày gần đây.
Cho thấy tình hình cháy nổ tại nhà dân cũng như là tại các khu dân cư đang có những diễn biến phức tạp như thế nào ạ?
Theo thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ thì trong 4 tháng đầu năm xảy ra khoảng.
Độ 520 vụ cháy, làm chết 23 người và bị thương 23 người, thiệt hại về tài sản khoảng 50 tỷ đồng.
Trong đó là xảy ra gần 200 vụ cháy nhà dân. So với cùng kỳ năm 2022 thì về vụ cháy là giảm trên.
Cả ba tiêu chí về số vụ cháy, thiệt hại về người và tài sản, trong đó là giảm 22 vụ cháy nhà dân.
Thưa đồng chí, từ hai vụ cháy tại Hà Đông, thành phố Hà Nội và thành phố Hải Phòng gây thiệt hại lớn.
Về người chỉ cho thấy những cái khó khăn như thế nào của người dân trong việc thoát nạn, đặc biệt là.
Khi cháy nổ xảy ra tại các hộ gia đình cũng như là các cái cơ sở sản xuất kinh doanh ạ? Qua hai vụ cháy xảy.
Ra tại Hà Nội và thành phố Hải Phòng thì cho thấy là các cái nhà này đều được xây dựng là nhà ở hộ gia.
Đình. Thì với đặc điểm các nhà ở hộ gia đình này thường có một lối thoát nạn duy nhất và thoát nạn qua tầng 1.
Tại vị trí tầng 1 thì có lắp đặt các cái cửa cuốn, lắp đặt các cửa cuốn hoặc là nhiều lớp cửa để.
Bảo vệ. Ngoài ra thì tại các nhà này thì cũng đã có một lối thoát ra khẩn cấp thứ hai qua lối ra.
Ban công và qua cái lối lên mái. Và người dân sinh sống tại căn nhà này do cũng chưa nắm vững.
Được các cái kiến thức về kỹ năng về phòng cháy cháy và thoát nạn nên là có thể là lúng túng trong cái việc.
Xử lý sự cố cháy nổ xảy ra và chủ động thoát nạn, dẫn đến là không thoát nạn an toàn được.
Khi xảy ra cháy và gây tử vong. Thực trạng đối với cả các nhà hộ gia đình thường là bố trí có.
Một cái lối thoát nạn.
Thông qua cầu thang bộ hở từ các tầng trên đến tầng dưới và thoát ra ngoài qua tầng 1. Và tại.
Cửa tầng 1 thì thường lắp đặt nhiều lớp cửa hoặc là lắp đặt cửa cuốn để đảm bảo an toàn cho hộ.
Gia đình. Tuy nhiên cái việc này thì nó cũng ảnh hưởng đến cái công tác tổ chức chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và thoát nạn của người dân.
Và tình trạng nữa là đối với những cái khu vực nô ra ban công hoặc là thì người dân thường là lắp.
Đặt thêm cái chuồng cọp như vậy là sẽ là không đảm bảo yêu cầu là có cái lối thoát khẩn cấp thứ hai.
Do vậy là chúng tôi cũng đã tuyên truyền hướng dẫn và khuyến cáo người dân cần phải mở các lối thoát.
Nạn thứ hai đối với cả các nhà có hai tầng trở lên. Thời gian qua thì Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công.
Các đơn vị địa phương tổng kiểm tra rà soát, tuyên truyền vận động các hộ dân mở lối thoát nạn.
Thứ hai cho ngôi nhà, trang bị các cái phương tiện chữa cháy tại chỗ, cùng với đó là các cái hoạt động.
Tập huấn và huấn luyện duy trì cái tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy. Những hoạt động này.
Thì sẽ tiếp tục được đẩy mạnh như thế nào để có thể tiếp tục nâng cao ý thức cũng như là kỹ năng?
Của người dân trong công tác phòng cháy chữa cháy, thưa đồng chí? Trước cái tình hình cháy nổ xảy ra.
Đối với nhà dân diễn biến phức tạp từ năm 2021, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo mở đợt cao điểm.
Tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình nhà.
Kết hợp sản xuất kinh doanh. Trong quá trình triển khai thực hiện thì cũng đã đạt được những kết quả nhất định.
Trong đó thì đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tập huấn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy cháy và.
Cứu nạn cứu hộ cho các hộ gia đình, thành viên trong hộ gia đình và người dân với cái mục đích là mục tiêu.
Đến hết 31 tháng 12 năm 2023 thì 100% các hộ gia đình phải có ít nhất một người được tập huấn.
Kỹ năng kiến thức về phòng cháy cháy và phải nắm rõ được các kiến thức, kỹ năng về phòng cháy.
Cháy làm hạt nhân trong cái việc thực hiện công tác phòng cháy cháy tại hộ gia đình. Thứ hai là vận động.
Các hộ gia đình là trang bị tối thiểu một bình chữa cháy, các dụng cụ phá dỡ và trang bị thêm các phương.
Tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy phù hợp với cả điều kiện và hoàn cảnh của hộ gia đình. Đặc biệt.
Là triển khai xây dựng đối với mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công.
Cộng. Qua cái việc xây dựng này thì là các cái mô hình này cũng đã phát huy rất hiệu quả. Ví dụ như tại một số địa phương thì các mô hình.
Thời phát hiện và tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ ngay ban đầu đối với vụ cháy nhà hộ gia đình.
Không để xảy ra cháy lan và gây thiệt hại về người. Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Và để có thể chủ động hơn trong việc xử lý đám cháy khi mới xảy ra, kịp thời thoát nạn an toàn.
Tận dụng được thời gian vàng, quý vị hãy cùng theo dõi những hướng dẫn cụ thể từ Cục Cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ về kỹ năng thoát nạn khi cháy xảy ra tại nhà ống.
Ở đô thị rất phổ biến dạng nhà ống, chỉ có một cửa ra vào kiêm lối thoát hiểm.
Khi xảy ra cháy hết sức nguy hiểm. Khi phát hiện cháy, phải bình tĩnh, suy xét.
Báo động cho tất cả mọi người mau chóng thoát ra ngoài. Nếu cửa ra bị lửa khói bao trùm.
Cần tìm lối thoát khác, qua ban công, qua cửa sổ sang nhà bên cạnh, dùng thang thoát xuống mặt đất.
Chỗ lối thoát lên mái nếu được. Tuyệt đối không núp trong phòng hay nhà vệ sinh.
Nếu buộc phải băng qua lửa, hãy dùng chăn ướt quấn quanh người để thoát ra ngoài.
Nếu phải băng qua khói, hãy dùng khăn ướt che kín miệng mũi và cúi thật thấp để tránh ngạt khói.
Men theo tường đến lối thoát an toàn. Biết cách thoát nạn, bạn có thể cứu được mình và mọi người.